các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Tỉnh Lai Châu. Tại cơ quan điều tra, Sươm khai nhận từ cuối năm 2023, trong thời gian đi làm thuê ở Hà Nội, Sươm và chị Lò Thị L 21 tuổi ở xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên đã có mối quan hệ yêu đương.
Dịp Tết Nguyên đán được nghỉ, hai người đã về nhà chị L tại Tân Uyên chung sống và cùng mua trả góp một chiếc xe máy.
Tuy nhiên, trong thời gian Tết Giáp Thìn, do chơi bời thiếu tiền nên Sươm đã cầm cố chiếc xe nói trên tại một cửa hàng ở huyện Sinh Hồ.
Từ đó, giữa chị L và Sươm thường xảy ra mâu thuẫn, cãi cọ.
Chiều ngày 5 tháng 3, Sươm đi uống rượu ở trong bản Phiêng Áng, về thì bị chị L chửi mắng, đuổi ra khỏi nhà của mình.
Trong lúc hai người cãi vã, Sươm đã tác động khiến cho nạn nhân bị mất máu cấp, tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Sươm cầm hung khí bỏ chạy khỏi hiện trường rồi trốn lên đồi cây.
Nhận được thông tin vụ án, Công an tỉnh Lai Châu huy động 260 cán bộ chiến sĩ công an.
Cùng 150 dân quân an ninh thôn bản ở huyện Tân Uyên Sinh Hồ để vây bắt Sươm.
Đại tá Phạm Hải Đăng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu, trực tiếp đến các địa bàn chỉ đạo hơn 400 cán bộ chiến sĩ dân quân.
An ninh thôn bản, triển khai các mũi chốt kiểm soát, vây bắt Sươm.
Do thấy lực lượng công an vây chặt nên Sươm không dám xuống đường bỏ trốn.
Đến khoảng 19 h 30 phút tối nay, Sươm bị công an bắt giữ.
Quá trình lẩn trốn, Sươm đã tự gây ra một số vết thương với ý định chấm dứt cuộc sống.
Hiện Sươm đã được đưa vào trung tâm y tế huyện Tân Uyên để sơ cứu vết thương, phục vụ điều tra vụ án.
Thưa quý vị, ngày 6 tháng 3, Công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai thông tin vừa tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Nguyên.
Sinh năm 1991, trú tại phường Phù Đồng, thành phố Pleiku để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó ngày bốn tháng 3, Nguyễn Văn Nguyên đi xe máy đến một quán cà phê trên đường.
Trường Trinh gần ngã tư Lâm Nghiệp thuộc tổ 4 phường Chi Lăng, thành phố Pleiku để uống cà phê.
và thu tiền bảo kê các xe khách chạy tuyến Đắk Lắc Gia Lai.
Theo điều tra, các xe khách muốn hoạt động yên ổn phải đưa tiền cho Nguyên.
Nếu không sẽ bị Nguyên đe dọa, quậy phá, không cho bắt khách.
Trong buổi sáng ngày 4 tháng 3, Nguyên đã thu tiền bảo kê của 5 xe khách với số tiền 40.000 đồng một ngày một xe.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Pleiku đã bắt quả tang khi Nguyên đang thực hiện hành vi thu tiền bảo kê của xe khách.
và đưa về trụ sở cơ quan để làm việc.
Công an thành phố Pleiku mở rộng điều tra, làm rõ theo quy định.
Thưa quý vị, tội phạm công nghệ cao lừa đảo ngày càng nhiều và ngày càng tinh vi.
Mới đây, một người phụ nữ ở Hà Nội sập bẫy mất 5,4 tỷ đồng khi hẹn hò qua Tinder.
Công an tp Hà Nội cho biết, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
đang xác minh trình báo bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một người phụ nữ.
Theo cơ quan chức năng, đầu tháng 3, cảnh sát tiếp nhận trình báo của chị T về việc chị tham gia ứng dụng hẹn hò Tinder.
Và quen một người đàn ông giới thiệu là bác sĩ của một bệnh viện lớn tại Singapore.
Sau khi tạo niềm tin với chị T, người này mời chị tham gia chơi tiền ảo.
Lần đầu chị T nạp 20 triệu đồng và ngay lập tức được rút ra 30 triệu đồng.
Chị T tiếp tục nạp 266 triệu đồng và rút ra được 304 triệu đồng.
Sau hai lần nạp tiền, chị T đã thu về lợi nhuận 48 triệu đồng, lãi 16,8% số tiền gốc chị bỏ ra chỉ trong 2 ngày.
Người phụ nữ sau đó nạp thêm 300 triệu đồng thì được thông báo tài khoản thắng 10,1 tỷ đồng nhưng không được rút tiền ra.
Theo trình báo của chị T, chị nhận thông báo phải nộp 20% lợi nhuận thuế thu nhập cá nhân.
Vì vậy, chị T nộp 1,7 tỷ đồng tiền thuế thu nhập cá nhân, 2 tỷ đồng tiền xác minh tài khoản để rút được tiền về.
và 1,4 tỷ đồng để tham gia kênh rút tiền nhanh.
Tuy nhiên, chị vẫn không rút được tiền ra và cho biết bị chiếm đoạt tổng 5,4 tỷ đồng.
Công an Hà Nội cảnh báo các đối tượng lừa đảo sẽ tìm con mồi qua các ứng dụng hẹn hò trực tuyến được nhiều người sử dụng như Tinder, Smark, Dmark, Hulo.
Sau khi kết bạn và mức độ tin tưởng đã được tăng lên, các đối tượng sẽ chuyển sang chủ đề tài chính, khuyến khích nạn nhân tham gia vào đầu tư tài chính đầy hấp dẫn.
Khi con mồi chấp nhận chi tiền cho các khoản đầu tư, số tiền lãi được hoàn lại theo đúng lời hứa để tăng độ tin tưởng.
Tuy nhiên, khi số tiền đầu tư lớn, các đối tượng sẽ lấy hết số tiền đó và lấy lý do nâng cấp gói VIP, hoàn trả quỹ hỗ trợ đầu tư, gỡ bỏ chế độ an toàn để tiếp tục chiếm đoạt số tiền của nạn nhân cho đến khi con mồi phát hiện bị lừa.
Vì vậy, nhà chức trách khuyến cáo người dân cần cảnh giác khi tham gia các ứng dụng hẹn hò online, lời mời kết bạn từ các đối tượng lạ trên các mạng xã hội.
Cảnh sát đề nghị người dân không tham gia ứng dụng đầu tư tài chính, sàn giao dịch quốc tế được quảng cáo lãi suất cao, tiềm ẩn nguy cơ bị lừa đảo để bảo vệ mình và tránh rơi vào các cạm bẫy tài chính.
Khi gặp các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo, người dân cần liên hệ cơ quan công an để giải quyết kịp thời vụ việc theo quy định.
Thưa quý vị, mới đây, lãnh đạo huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An xác nhận cầu treo Kẻ Ninh ở xã Châu Hạnh bị sập vào trưa ngày 6 tháng 3, rất may không có thiệt hại về người.
Vị lãnh đạo cho biết cầu treo Kẻ Ninh được xây dựng khá lâu, trải qua nhiều trận lũ lụt nên hư hỏng nhiều. Đặc biệt, trận lũ lụt lịch sử năm 2023 càng làm cầu xuống cấp nghiêm trọng.
Huyện đã thống kê thiệt hại, báo cáo Sở Giao thông Vận tải và Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An để có phương án khắc phục.
Sở Giao thông Vận tải Nghệ An cử đoàn lên kiểm tra, tìm hướng xử lý.
Huyện Quỳ Châu cũng thuê đơn vị tư vấn của Trường Đại học Giao thông Vận tải Hà Nội về thẩm định tình trạng hư hỏng của cầu treo Kẻ Ninh.
Trong thời gian đang chờ được khắc phục sửa chữa thì cầu treo này bị sập.
Cầu treo Kẻ Ninh cũng từng được sửa chữa sau trận lụt năm 2016. Cầu này được thiết kế chỉ dành cho các phương tiện thô sơ, tải trọng cho phép tối đa.
1,5 tấn. Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa mới cập nhật được. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 6 tháng 3, thông tin từ Công an tỉnh Lai Châu, Công an huyện Mường Tè đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lì Khư Nu, 67 tuổi ở huyện Mường Tè về hành vi trồng cây thuốc phiện.
Trước đó, Công an xã Tà Tổng, huyện Mường Tè nhận được thông tin tại khu vực rừng sâu cách khu dân cư khoảng 4 giờ leo núi có một khu đất trồng cây thuốc phiện.
Đến 7 giờ 20 phút ngày 5 tháng 3, tổ công tác công an huyện Mường Tè đã bắt quả tang bà Nu đang lên nương cây thuốc phiện để khai thác nhựa.
Thời điểm bị bắt, Nu khai nhận đã lén trồng cây thuốc viện tại rừng sâu với mục đích lấy nhựa cây để sử dụng và nếu thu hoạch được nhiều sẽ bán.
Khám nghiệm hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện đám nương này có diện tích 873 m2 với trên 3.200 cây thuốc viện đang trong quá trình sinh trưởng.
Những cây thuốc viện tại nương của bà Nu có chiều cao 90 100 cm, trong đó có nhiều quả đã đến thời điểm cho nhựa.
Lực lượng chức năng sau đó đã lập biên bản và thu giữ toàn bộ số cây thuốc phiện trên.
Ngày 6 tháng 3, Công an phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa lập biên bản vi phạm hành chính đối với một hành khách gây rối trên tàu hỏa.
Theo đó, lúc 12 giờ 40 phút ngày 5 tháng 3, ông TTS 55 tuổi, trú quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, đi trên tàu SE2 chặng Tam Kỳ Đà Nẵng có hành vi say xỉn gây rối trên tàu.
Khi nhân viên làm việc trên tàu đến toa có ông S thì hành khách này liên tục chửi bới, dùng lời lẽ thô tục với nhân viên tàu.
Chưa dừng lại ở đó, người đàn ông này còn thách thức nhân viên trên tàu.
Khi tàu dừng tại ga Đà Nẵng, lực lượng cảnh sát giao thông đường sắt công an phường Tân Chính phối hợp với các lực lượng chức năng mời ông S xuống tàu làm việc thì hành khách này không chấp hành.
Ông S sau đó được lực lượng chức năng đưa về trụ sở công an làm việc.
Công an phường Tân Chính đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông S theo quy định tại điểm A khoản 2 điều 73.
Nghị định số 100 năm 2019 của Chính phủ về xử phạt hành vi vi phạm trong lĩnh vực đường bộ, đường sắt.
Ngày 6 tháng 3, Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Đồng Xuân Điệp.
Sinh năm 1974, trú tổ 11A khu 9 phường Bắc Sơn, thành phố Uông Bí về hành vi sát hại người.
Theo đó, Điệp có quan hệ tình cảm sinh sống như vợ chồng với chị BTD tại nhà riêng tại phường Bắc Sơn, thành phố Uông Bí.
Trong quá trình sinh sống, cả hai thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Tối ngày 4 tháng 3, khi đang ăn cơm, chị D nói với Điệp muốn chấm dứt quan hệ tình cảm.
Do vẫn bực tức từ các mâu thuẫn trong sinh hoạt phát sinh từ trước đó, cùng với việc biết chị D muốn chấm dứt quan hệ tình cảm.
Nên Điệp nảy sinh ý định sát hại chị Đê.
Điệp xuống bếp lấy một cây tuyếp sắt dài khoảng 60 cm, tiến đến giường ngủ ra tay hành hung chị D.
Sau khi sát hại chị Đê xong, Điệt sử dụng ma túy rồi nằm xuống ngủ cạnh nạn nhân.
Sáng ngày 5 tháng 3, khi nghe thấy có người gọi cửa, Điệp cầm theo một con dao bầu, đi xe máy bỏ chạy và ngã xe khiến bị thương.
Sau đó, Điệp bị người dân đưa đến trụ sở công an phường Bắc Sơn. Tại cơ quan công an, Điệp thừa nhận hành vi phạm tội.
Ngày 6 tháng 3, thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình, đồn biên phòng Ngư Thủy.
Vừa thu giữ 20 bánh ma túy trôi giạt vào bờ biển thôn Bắc Hòa, xã Ngư Thủy Bắc, huyện Lệ Thủy.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 3, một người dân xã Ngư Thủy Bắc trong lúc đi nhặt ve chai dọc bờ biển.
Đã phát hiện một bao nhựa màu đen, bên trong có 20 bánh hình chữ nhật chứa tinh thể màu trắng.
Thấy vật thể lạ nghi ma túy, người dân nhanh chóng báo cơ quan chức năng, đồn biên phòng Ngư Thủy đã cử lực lượng xuống hiện trường tiếp nhận.
Thu gom toàn bộ số tang vật trên đưa về xử lý. Qua kiểm tra, mỗi bánh có khối lượng hơn 1 kg.
Tiến hành test nhanh số vật thể này dương tính với ma túy dạng cocaine.
Lực lượng chức năng tại Quảng Bình cũng triển khai tuần tra dọc bờ biển để kịp thời phát hiện số ma túy trôi giạt còn lại nếu có.
Phối hợp với các lực lượng, chính quyền địa phương tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân.
Nếu phát hiện đồ vật nghi là ma túy thì báo cáo giao nộp cho lực lượng chức năng.
Xin được chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Mới đây, Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Hà Nội đã tổ chức chương trình tri ân tại Điện Biên.
Những ca phẫu thuật đầu tiên cho trẻ em hở môi vòm họng đã được thực hiện tại địa bàn. Trong ngày đầu tiên, có 8 cháu đến từ nhiều huyện trong tỉnh được phẫu thuật.
Chủ yếu là các trường hợp khe hở vòm họng, khe hở môi, sẹo xấu trên môi, lỗ thông mũi miệng.
Các cháu được phẫu thuật tạo hình vòm miệng, tạo hình môi, sửa sẹo môi.
Đóng lỗ thông tại cơ sở vật chất của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên.
Trước đó, các cháu và gia đình đã được tư vấn, khám sàng lọc đảm bảo đủ điều kiện tiêu chuẩn.
Tại đây, Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Hà Nội vẫn tiếp tục tiếp nhận khám và phẫu thuật cho các cháu đến ngày 8 tháng 4. Dự kiến, chương.
Trình khám cho 40 trẻ em, phẫu thuật cho 30 đến 40 trẻ, tùy vào tình hình sức khỏe của các cháu. Các bệnh nhi không chỉ được khám sàng lọc, phẫu thuật, tặng quà.
Mà còn được hỗ trợ bố trí ăn trưa với mỗi trường hợp 300.000 đồng một ngày, bao gồm cả người thân đi cùng.
Thưa quý vị, lễ trao tặng danh hiệu Nghệ sĩ Nhân dân, Nghệ sĩ ưu tú lần thứ 10 vừa diễn ra vào sáng ngày 6 tháng 3 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Tôn vinh 389 nghệ sĩ có tài năng nghệ thuật xuất sắc, có nhiều cống hiến trong sự nghiệp xây dựng và phát triển nền văn hóa nghệ thuật của dân tộc. Trong đó có
25 nghệ sĩ được trao tặng, truy tặng nghệ sĩ nhân dân, 264 nghệ sĩ được tặng, truy tặng danh hiệu nghệ sĩ ưu tú.
Phát biểu tại lễ trao tặng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhấn mạnh.
Các nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú thực sự là vốn quý của đất nước.
Dù ở lứa tuổi nào, thành phần dân tộc nào cũng đều đã đóng góp quý báu cho nền văn hóa Việt Nam.
Góp phần quan trọng vào những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử của đất nước.
Danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú đã góp phần động viên, khích lệ các nghệ sĩ.
Đặc biệt là các nghệ sĩ trẻ say mê trong sáng tạo, biểu diễn nghệ thuật.
Tạo ra nhiều chương trình, vở diễn, tiết mục có giá trị để phục vụ nhân dân. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.